Nhân dân Việt Nam. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt. Dự buổi gặp mặt có các đồng chí Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo tổng kết kế hoạch CM12, đồng chí Nguyễn Tiến Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, lãnh đạo các cục thuộc Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Kế hoạch CM12 là chiến dịch phản gián có quy mô lớn về không gian, thời gian và bố trí lực lượng công an nhân dân tham gia đấu tranh.
Qua 4 năm từ năm 1981 đến năm 1984, với tinh thần mưu trí sáng tạo.
Các lực lượng tham gia thực hiện kế hoạch CM12 đã chủ động nắm chắc tình hình.
Kiểm soát và điều khiển mọi hoạt động của tổ chức phản động lưu vong do Lê Quốc Túy và Mai Văn Hạnh cầm đầu.
Câu nhử đón bắt toàn bộ các chuyến xâm nhập của chúng vào Việt Nam với hàng trăm tên gián điệp biệt kích và các tên cầm đầu tổ chức.
Thu hàng trăm tấn vũ khí, nhiều tấn tiền giả và các phương tiện hoạt động gián điệp.
Thắng lợi của kế hoạch CM12 đã giáng đòn quyết định làm thất bại âm mưu câu kết móc nối trong ngoài.
nhằm tấn công vũ trang của các thế lực thù địch và phản động.
Đối với Việt Nam.
Ôn lại kỷ niệm về những năm tháng chiến đấu đầy khó khăn gian khổ thử thách nhưng rất hào hùng, đáng tự hào.
Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an khẳng định.
Kế hoạch CM12 là chiến thắng của sự vận dụng sáng tạo và kiên trì đường lối cách mạng của Đảng đoàn và lãnh đạo Bộ Nội vụ.
Nay là Bộ Công an, là minh chứng về sự chủ động bố trí thế trận an ninh nhân dân, khẳng định sức mạnh đoàn kết thống nhất.
Hiệp đồng trong tác chiến giữa chính quyền, đoàn thể địa phương và quần chúng nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thắng lợi kế hoạch CM12 thể hiện trí tuệ và bản lĩnh chính trị với khả năng dự báo chính xác tình hình và nghệ thuật chỉ huy chỉ đạo.
Chủ động triển khai có hiệu quả các kế hoạch chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục kiên định, tiếp bước vững vàng trên con đường của các thế hệ cha anh đi trước.
Phấn đấu lập nhiều thành tích chiến công, vun đắp truyền thống anh hùng vẻ vang của Công an nhân dân.
Quán triệt sâu sắc các quan điểm chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát huy truyền thống công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong công tác chiến đấu.
Luôn gắn bó chặt chẽ với nhân dân, dựa vào dân để hoàn thành nhiệm vụ.
Dù trong hoàn cảnh, cương vị công tác nào, cán bộ chiến sĩ công an luôn lấy 6 điều Bác Hồ dạy.
Làm tiêu chuẩn rèn luyện phẩm chất, năng lực, tư cách đạo đức, làm nhiều việc tốt phục vụ nhân dân.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ trong lòng nhân dân, khi dân cần, khi dân khó có công an.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn đại biểu cũng đã đến dâng hương tại nhà tưởng niệm Bác Hồ trong khu di tích Hòn Đá Bạc.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Bộ Công an xin hứa với Bác tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Không ngừng tu dưỡng, rèn luyện phẩm chất đạo đức cách mạng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Nêu cao ý thức trách nhiệm, vượt qua mọi khó khăn, quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Đoàn cũng đã dâng hương tại tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hôm nay, dự và phát biểu tại Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2024.
Tổ chức tại xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thời gian qua đã được tổ chức sôi nổi với nhiều nội dung, hình thức phong phú, thiết thực trên địa bàn cả nước.
Qua đó đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, tuyên truyền, giáo dục truyền thống yêu nước, nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ.
Đảng viên và các tầng lớp nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng dự ngày hội có đồng chí Nguyễn Tiến Hải, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau và lãnh đạo các cục thuộc Bộ Công an. Những năm qua, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã có những chuyển biến tích cực. Cấp ủy, chính quyền.
Định, Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới có ý nghĩa rất quan trọng, đưa ra đường lối, tư duy mới, là bước đột phá về sự lãnh đạo.
Của Đảng đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Về công tác quán triệt lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện nghị quyết, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các thành viên.
Đoàn khảo sát và tỉnh Lai Châu cần làm rõ hình thức, phương pháp quán triệt, tổ chức triển khai.
Để nghị quyết đi vào cuộc sống, đồng thời đánh giá thực chất chuyển biến trong nhận thức của cán bộ.
Đảng viên và các tầng lớp nhân dân về nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đề nghị tỉnh Lai Châu tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Góp phần bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Sáng nay tại xã An Ninh, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Thái Bình.
Tổ chức điểm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tới dự có đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương, chúc mừng những thành tích, kết quả đạt được.
Của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Thái Bình, huyện Tiền Hải và xã An Ninh.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an tỉnh Thái Bình tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Chủ động sáng tạo, tham mưu cấp ủy chính quyền và phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể các cấp.
Các tổ chức doanh nghiệp, trường học chăm lo xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Việc tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải được duy trì hàng năm.
Hướng về cơ sở để thu hút đông đảo nhân dân tham gia, đáp ứng yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với các phong trào thi đua và phù hợp với điều kiện cụ thể của từng đơn vị địa phương.
Công tác tuyên truyền phải đổi mới nội dung hình thức, khơi dậy lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Ý thức cảnh giác cách mạng, đẩy mạnh công nghệ thông tin vào công tác tuyên truyền.
Nhằm phát huy được đông đảo nhân dân tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thường xuyên quan tâm sơ kết, tổng kết, đánh giá các phong trào hay.
Các mô hình tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để phát huy nhân rộng.
Đồng thời ra soát thanh loại những mô hình kém hiệu quả.
Kịp thời biểu dương, khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp ông Nguyễn Vũ Mai Cơn, Giám đốc Boeing Việt Nam.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao vai trò và thiện chí hợp tác của tập đoàn Boeing.
Với vai trò là một trong những tập đoàn hàng đầu thế giới về sản xuất máy bay.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị tập đoàn Boeing và cá nhân ông Nguyễn Vũ Michael phát huy vai trò là cầu nối.
Để Bộ Công an tiếp cận các trang thiết bị công nghệ hiện đại.
Phục vụ công tác phòng chống tội phạm và cứu hộ cứu nạn.
Quan tâm hỗ trợ về công nghệ, chuyển giao công nghệ, huấn luyện, đào tạo, bồi dưỡng cho lực lượng công an.
Ông Nguyễn Vũ Michael bày tỏ vui mừng được làm việc với lãnh đạo Bộ Công an và nhấn mạnh.
Boeing là doanh nghiệp sản xuất máy bay hàng đầu thế giới với hơn 150.000 nhân viên.
Tập đoàn Boeing sẵn sàng hợp tác với các đối tác Việt Nam về mua sắm thiết bị.
Tư vấn, hỗ trợ chuyển giao công nghệ, đào tạo tập huấn về hàng không.
Và mong muốn hai bên duy trì kênh trao đổi làm việc để thảo luận sâu rộng hơn nữa.
Về các vấn đề hợp tác kỹ thuật tiềm năng.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, đánh giá cao những đề nghị và thông tin tập đoàn Boeing đã chia sẻ tại buổi làm việc.
Mong muốn ông Nguyễn Vũ Michael sẽ có những đóng góp thiết thực.
Nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương hai nước nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa tập đoàn Boeing và Bộ Công an nói riêng đi vào chiều sâu, thiết thực, hiệu quả.
Thay mặt Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo.
Vừa có thư cảm ơn gửi các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Tỉnh ủy, thành ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Đại sứ quán và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam, các cơ quan văn hóa văn nghệ.
Các văn nghệ sĩ, người làm công tác nghệ thuật, cơ quan thông tấn báo chí.
Đồng bào, chiến sĩ và nhân dân cả nước. Sau đây là toàn văn thư cảm ơn.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ký lệnh số 34 LCT, công bố hai pháp lệnh về lực lượng.
Cảnh sát Nhân dân và cũng là ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam 20 tháng 7 năm 1962.
Tháng 7 năm 2022, Bộ Công an đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực trên phạm vi toàn quốc.
Trọng tâm là lễ kỷ niệm và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh tại thủ đô Hà Nội.
Được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo và những tình cảm tốt đẹp của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đặc biệt là đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng.
Đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến dự, phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Sự phối hợp giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi và những đóng góp to lớn của các cấp các ngành.
Các lực lượng, các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế.
Các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã được tổ chức rất chu đáo.
Trang trọng, thành công tốt đẹp, có giá trị sâu sắc, để lại dấu ấn và ý nghĩa lan tỏa lâu dài.
Bộ Công an xin được bày tỏ lòng biết ơn đối với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Người sáng lập, rèn luyện lực lượng công an nhân dân, trong đó có cảnh sát nhân dân.
Trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, lãnh đạo và cán bộ các ban bộ ngành.
Đoàn thể trung ương và các địa phương, các cơ quan báo chí, văn hóa văn nghệ, các nhà báo.
Người làm công tác văn hóa nghệ thuật, các tầng lớp nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Bộ Công an và lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Mong tiếp tục được đón nhận những tình cảm yêu mến, sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo, phối hợp giúp đỡ.
Và dành những điều kiện thuận lợi nhất cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Cảnh sát nhân dân nói riêng thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Hôm nay, đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có buổi làm việc với Công an thành phố Cần Thơ.
Về phối hợp tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm hai nghìn hai mươi ba.
Các đại biểu tham dự đã cùng nhau trao đổi thống nhất về địa điểm tổ chức lễ khai mạc, bế mạc.
Nơi ăn nghỉ của các đoàn về tham dự liên hoan, chương trình giao lưu, trao đổi nghiệp vụ.
Ngoài ra, các phương án bảo đảm an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy tại các địa điểm diễn ra các hoạt động.
Để bảo đảm công tác phối hợp tổ chức liên hoan thành công tốt đẹp cũng được thống nhất trong buổi làm việc.
Với mục tiêu để lại ấn tượng sâu đậm trong lòng khán giả cả nước và cán bộ chiến sĩ lực lượng làm công tác tuyên truyền công an nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Ngày hội của lực lượng làm công tác tuyên truyền công an nhân dân sẽ diễn ra tại thành phố Cần Thơ từ ngày 3 tháng 10 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022. Thưa quý vị, trong hai ngày 10 và 11 tháng 8,